Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, phía Đông Bắc Bộ phổ biến sáng sớm có sương mù nhẹ, ban ngày trời nắng, nhiệt độ trưa chiều trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày mai, khu vực vùng núi sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Vùng mưa mở rộng dần xuống khu vực Trung Du và Đồng Bằng trong ngày mùng 6, nên nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Từ ngày mùng 7, mưa giảm nhanh và nhiệt độ ít biến động.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai, thời tiết chủ yếu là không mưa, ngày nắng, trưa chiều khá oi bức với nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ chiều tối ngày mùng 5 sẽ có mưa rông tại vùng núi, cục bộ có mưa vừa mưa to, mưa sẽ lan sang các khu vực khác trong ngày mùng 6 và giảm dần trong ngày mùng 7, nhiệt độ cao nhất giảm về mức 26 đến 29 độ.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai phổ biến là ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ trưa chiều từ 30.
Từ khoảng ngày mùng 6, khu vực này sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Quý vị cần cảnh giác với lũ quét, xa lở đất.
Nhiệt độ trong ngày mùng 6 và ngày mùng 7 sẽ giảm lần lượt khoảng 2 đến 3 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận trong ngày mai chủ yếu là không mưa, ngày có nắng, chiều tối chỉ có mưa rải rác.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng cường từ phần phía Bắc xuống phía Nam, nhiệt độ 3 ngày tới không quá 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 2 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng.
Từ ngày mùng 7 cũng do tác động của nhiễu động gió đông nên sẽ có mưa rải rác trở lại, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 29 ba mươi hai độ, sau đó giảm dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh thành Nam Bộ 2 ngày tới có mưa rông vài nơi với mức nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số tỉnh ven biển miền Tây vẫn có thể xuất hiện mưa rải rác với lúc chiều tối.
Nhưng lượng không nhiều. Từ ngày 7 tháng 11, cục bộ sẽ xuất hiện mưa to, nhiệt độ vì thế cũng giảm nhẹ khoảng 1 đến 2 độ.